Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơn bão số 9 đã gây thiệt hại nặng trên địa bàn tỉnh, hơn 2.370 ngôi nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Các nhà dân bị hư hỏng tập trung ở các địa phương Duy Xuyên, Núi Thành, Đại Lộc, Hội An.
Điện Bàn. Đặc biệt, tại thành phố Tam Kỳ, thiệt hại nặng nhất với 1.550 ngôi nhà.
Mưa bão đã làm 44 người thiệt mạng và mất tích ở các huyện Nam Trà My, Bắc Trà My, Phước Sơn.
Hiệp Đức. Đến sáng nay, các lực lượng của quân khu 5 tỉnh Quảng Nam đã huy động hơn 860 người.
Cùng nhiều phương tiện kỹ thuật đến tìm kiếm 12 nạn nhân vẫn còn mất tích trong vụ lũ ống.
Xảy ra vào chiều ngày 28 tháng 10 tại thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.